Một người đi bán vé số dạo tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai sau khi nhặt được chiếc ví bên trong có nhiều tài sản có giá trị.
Chị đã tìm cách để trả lại cho người bị mất. Đây thực sự là một hành động đẹp đáng được tuyên dương.
Sáng ngày 6 tháng 4, Công an phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản.
Bàn giao tài sản cho ông Nguyễn Văn Lực, người bị mất chiếc ví bên trong có nhiều tài sản gồm hơn 5 triệu đồng.
Một miếng vàng SJC, một số tiền nước ngoài cùng nhiều giấy tờ tùy thân quan trọng khác.
Toàn bộ số tài sản trên được chị Lê Thị Hậu, 38 tuổi, ngụ tỉnh Nghệ An nhặt được khi đi bán vé số cách đây 2 ngày.
Nhận lại tài sản, ông Nguyễn Văn Lực vô cùng cảm kích trước hành động cao đẹp của chị Hậu.
Ông đã dành toàn bộ số tiền trong ví tặng chị Hậu nhưng chị từ chối.
Trước hành động trả lại tài sản cho người đánh rơi của chị Hậu trong ngày 6 tháng 4.
Các cơ quan liên quan của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã cử cán bộ xác minh để có hình thức khen thưởng.